Ngày làm việc thứ 6 của kỳ họp thứ 7, Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về việc thực hiện chính sách pháp luật.
Về quy hoạch quản lý sử dụng đất đai tại đô thị từ khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2018.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Theo quy định tại khoản 3 điều 31 Luật Quy hoạch đô thị năm 2009.
Việc triển khai tổ chức thu hồi đất hai bên đường khi thực hiện các dự án phát triển các tuyến đường giao thông.
Theo quy định thì phạm vi lập quy hoạch tối thiểu là 50 m mỗi bên kể từ tuyến ngoài chỉ giới đường đỏ của tuyến đường dự kiến.
Và phải khai thác hiệu quả quỹ đất hai bên đường.
Đại biểu Nguyễn Hồng Hải cho rằng chủ trương thu hồi đất hai bên đường là đúng đắn, bảo đảm cảnh quan trong đô thị.
Song cần căn cứ vào tình hình của từng địa phương để áp dụng.
Chủ trương trên dường như chỉ phù hợp đối với các trục giao thông ngoài cái lõi đô thị.
Trong khu vực đô thị, thực tế gặp rất nhiều khó khăn.
Người dân đồng thuận giao đất cho nhà nước để xây dựng cái công trình hạ tầng kỹ thuật.
Nhưng kiên quyết không giao phần diện tích đất để quy hoạch đô thị, phân lô, đấu giá đất dọc tuyến phố để khai thác quỹ đất.
Do đó, đối với việc đầu tư các tuyến phố mới trong các khu đô thị, tôi kiến nghị quy định theo hướng.
Không quy định bắt buộc như khoản 3 điều 31 Luật Quy hoạch đô thị mà giao cho địa phương căn cứ tình hình.
Hiện trạng thực tế về mật độ đô thị, khu vực tuyến đường đi qua để quyết định phạm vi thu hồi.
Hiện nay, tại các đô thị lớn, nhà cao tầng phát triển rất nhanh gây áp lực gia tăng dân số, công viên.
Khu vui chơi giải trí, bãi đậu xe bị lấn chiếm, thu hẹp, tình trạng cố tình xâm phạm các dự án thu hồi đất.
Để xây dựng các công trình văn hóa tâm linh diễn ra khá phổ biến.
Đại biểu Phạm Văn Hòa nhận định đây là vấn đề rất cần làm rõ để tránh lãng phí tài nguyên đất, bảo đảm hiệu quả kinh tế.

Quy hoạch quản lý sử dụng đất đai tại đô thị khi luật đất đai năm 2013 có hiệu lực đến hết năm 2018.